Sau đây là tin cập nhật về cơn bão số 13. Hồi 7 giờ ngày 14 tháng 11, vị trí tâm bão ở khoảng 15,8 độ Vĩ Bắc,
Độ Kinh Đông trên khu vực phía nam quần đảo Hoàng Sa, cách Đà Nẵng, Thừa Thiên Huế khoảng 380 km.
Cách Quảng Trị khoảng 460 km về phía đông đông nam. Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 13.

Dự báo trong 12 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 20 km.
Đến 19 giờ ngày 14 tháng 11, vị trí tâm bão ở vào khoảng 16,2 độ Vĩ Bắc, 109,6 độ Kinh Đông.
Trên vùng biển từ Hà Tĩnh đến Quảng Ngãi, sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 12, cấp 13, giật cấp 15.
Vùng biển từ Hà Tĩnh đến Quảng Ngãi có mưa to, gió mạnh dần lên cấp 8, cấp 9, vùng gần tâm bão cấp 10, cấp.
Giật cấp 14, biển động dữ dội. Vùng biển Bắc Vịnh Bắc Bộ gió.
Đông Bắc mạnh cấp 7, có lúc cấp 8, giật cấp 10, biển động rất mạnh.
Ven biển các tỉnh từ Thanh Hóa đến Đà Nẵng có khả năng nước dâng do bão cao 0,5 đến 1 mét, nguy cơ ngập.
Úng xảy ra ở vùng trũng thấp ven biển, cửa sông, đầm phá tại các tỉnh từ Quảng Bình, Quảng Trị.
Thừa Thiên Huế, Đà Nẵng. Từ chiều nay ngày 14 tháng 11 đến ngày 16 tháng 11.
Từ phía Nam Nghệ An đến Quảng Nam có mưa to đến rất to và gió giật mạnh.
Với lượng mưa từ 150 đến 350 mm một đợt, cảnh báo cấp độ rủi ro thiên tai do bão cấp 3.
Theo thông tin chúng tôi vừa cập nhật, đến trưa nay huyện đảo Lý Sơn bắt đầu có gió cấp 9.
Cấp 10, biển động mạnh. Hiện chính quyền địa phương và người dân đã hoàn thành các công tác phòng.
Tránh bão tại vùng đảo, nơi bão số 13 vào đầu tiên tại tỉnh Quảng Ngãi.
Hiện huyện đảo Lý Sơn đã di rời 280 hộ dân với gần 900 người vùng ven biển vào khu vực an toàn là các.
Khu dân cư, nhà văn hóa kiên cố để an toàn cho bà con. Trên 600 tàu thuyền gồm tàu cá, tàu vận tải, cano.
Tàu khách được di chuyển, neo đậu tại các vũng tàu thuyền trên đảo. Hiện vẫn còn 7 tàu với hơn
Ngư dân đang hoạt động tại quần đảo Trường Sa và vùng biển duyên hải Nam Trung Bộ đang được.
Di chuyển vào các khu vực an toàn để tránh chú bão số 13.
Do giờ rồi cũng bố của số 9 đó là nó cũng ảnh hưởng thiệt hại nhiều tông rồi nó ba tấp mới hết mà giờ bố mày qua nào là cũng cần.
Chủ động công tác phòng chống cho nó chặt chẽ rồi cột cửa cho nó cẩn thận chứ sợ quá.
Tại Quảng Ngãi, đảo Lý Sơn sẽ là nơi bão số 13 đi qua và gây ảnh hưởng đầu tiên.
Chịu nhiều ảnh hưởng từ các cơn bão liên tục nhưng với tinh thần chủ động khẩn trương.
Huyện Lý Sơn tiếp tục vượt qua bão lần này. Để chủ động ứng phó với diễn biến phức tạp.
Của bão số 13, các tỉnh miền Trung chỉ đạo các địa phương thực hiện các biện pháp ứng.
Phó với bão một cách khẩn trương, tuyệt đối không chủ quan nhằm giảm thiệt hại do bão gây ra.
Tỉnh Quảng Bình tập trung chỉ đạo các sở ngành địa phương tiếp tục rà soát các khu dân cư có.
Nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất để chủ động di rời dân đến nơi an toàn. Đến sáng nay, Bộ Chỉ.
Huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Bình đã tổ chức kêu gọi được hơn 6.560 phương tiện tàu cá.
Tàu vận tải trên địa bàn vào vị trí neo đậu an toàn. Các đồn biên phòng tuyến biển đã cử các tổ.
Công tác đến giúp người dân chẳng chống lại nhà cửa. Trên tuyến biên giới, bộ đội biên phòng bám sát các.
Địa bàn để vận động đồng bào dân tộc thiểu số ở khu vực này có nguy cơ bị sạt lở, ngập lụt sâu.
Di rời đến các khu vực an toàn. Các địa phương cũng đã tổ chức di rời 108 hộ với 438 nhân khẩu ở vùng.
Có nguy cơ lũ quét, sạt lở đất đến nơi an toàn. Tại tỉnh Quảng Trị, tính đến ngày 13 tháng 11 đã.
Sơ tán 570 hộ với gần 2.000 người ở hai huyện Hải Lăng và Hướng Hóa đến nơi an toàn.
Toàn bộ hơn 2.300 tàu cá với trên 7.000 ngư dân đã biết thông tin về cơn bão số 13 và đã vào nơi.
Phòng tránh chú bão. Tỉnh Quảng Trị cũng dự kiến di rời hơn 1.900 hộ với gần 7.800 người ở vùng có.
Nguy cơ cao xảy ra sạt lở đất, lũ quét, lũ ống, tập trung ở các xã huyện miền núi đến các điểm.
An toàn. Trong trường hợp cần thiết sẽ tổ chức cưỡng chế để bảo đảm an toàn tính mạng cho người dân.
Dự báo trong 2 ngày 14 và ngày 15 tháng 11, do ảnh hưởng của bão số 13, trên địa bàn tỉnh Quảng Trị có.
Mưa to đến rất to, lũ trên các sông sẽ lên trở lại và có khả năng đạt mức báo động 2 đến báo động 3.
Để giảm thiểu thiệt hại do cơn bão lũ số 13 gây ra, tỉnh Quảng Nam đang tổ chức rà soát, lên phương án.
Di rời 10.000 hộ dân tại 93 điểm có nguy cơ sạt lở cao thuộc 9 huyện miền núi. Cùng với đó, hơn 45.000 dân.
Khu vực sông Vu Gia, Thu Bồn và khoảng 161.000 hộ dân sống ở khu vực ven biển của tỉnh sẽ được đưa đến nơi an toàn.
Cơn bão số 13 vẫn đang diễn biến phức tạp.
Và dự báo sẽ gây nguy hiểm cho các địa phương ở khu vực miền Trung. Để hạn chế thấp nhất thiệt hại do cơn bão gây ra.
Nhất là tính mạng cho nhân dân, tỉnh Quảng Nam đang khẩn trương thực hiện mọi công tác phòng chống và phải hoàn thành trước 12 giờ trưa nay, ngày 14 tháng 11.
Nhằm bảo đảm an toàn về người và tài sản trong cơn bão số 13 đang di chuyển nhanh trên Biển Đông và hướng vào đất liền các tỉnh ven biển miền Trung.
Ngay từ chiều ngày 13 tháng 11 và sáng nay, đoàn viên thanh niên và các đoàn thể phường Khuê Trung.
Quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng đã ra quân hỗ trợ chẳng chống mái nhà giúp hàng trăm nhà dân địa phương.
Nhất là các hộ neo đơn, gia đình phụ nữ đơn thân để bảo đảm an toàn chú bão.
Đến nay, mọi công tác chuẩn bị phòng chống bão số 13 trên địa bàn thành phố Đà Nẵng đã gần như hoàn tất.
Lãnh đạo thành phố yêu cầu người dân không ra khỏi nhà bắt đầu từ 12 h ngày 14 tháng 11 cho đến khi có thông báo của Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai.
Cán bộ công chức viên chức, người lao động, kể cả trong khu công nghiệp, khu công nghệ cao, nghỉ làm việc trong ngày 14 tháng 11.
Trừ các lực lượng làm nhiệm vụ và các trường hợp đặc biệt.
Sáng ngày 14 tháng 11, Ủy ban Nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế đã triển khai biện pháp cưỡng chế thủy điện Thượng Nhật.
Phải mở 5 cửa van để ứng phó với bão số 13 sau khi tự ý tích nước khi chưa được cấp phép.
Hiện nay đơn vị quản lý thủy điện Thượng Nhật đã chấp hành lệnh mở hoàn toàn các cửa van.
Chính quyền địa phương xã Thượng Nhật và huyện Nam Đông, Thừa Thiên Huế sẽ trực tiếp giám sát việc mở các cửa van này.
Trước đó, trong các văn bản chỉ đạo ứng phó với mưa bão, tỉnh Thừa Thiên Huế đều yêu cầu những công trình thủy điện.
Đang thi công dở dang, công trình chưa được phép tích nước, các công trình không bảo đảm điều kiện vận hành an toàn.
Không được phát điện, duy trì cửa van ở trạng thái mở hoàn toàn, xả nước để phòng lũ.
Tỉnh cương quyết xử lý các chủ đập không thực hiện đúng pháp luật về phòng chống thiên tai.
Trước diễn biến.
Khó lường của bão số 13, Tổng cục Thủy lợi đã công bố số điện thoại đường dây nóng.
Đến Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn các tỉnh, thành phố, khu vực dự kiến chịu ảnh hưởng của bão số 13.
Để kịp thời hỗ trợ khi có sự cố.
Bên cạnh đó, đề nghị các địa phương tổ chức trực ban 24 trên 24 giờ trong thời gian có mưa lũ.
Thường xuyên báo cáo tình hình an toàn công trình thủy lợi và ngập lụt úng về bộ phận thường trực của Tổng cục Thủy lợi.
Đồng thời ra công điện gửi các tỉnh, thành phố ven biển từ Thanh Hóa đến Quảng Ngãi tiếp tục theo dõi chặt chẽ thông tin dự báo mưa lũ.
Của các cơ quan dự báo chuyên ngành khí tượng thủy văn, tăng cường tuyên truyền, hướng dẫn người dân chủ động tích trữ nước sạch đủ.
Để sử dụng trong thời gian mưa lũ.
Bên cạnh đó, tổ chức cung cấp nước sạch cho người dân nông thôn ở những địa điểm di rời tập trung.
Cấp phát hướng dẫn sử dụng các loại hóa chất xử lý nước phục vụ ăn uống, sinh hoạt trong vùng ngập lũ.
Các đợt mưa bão liên tiếp vừa qua đã để lại thiệt hại nặng nề trên địa bàn tỉnh Bình Định.
Đặc biệt là hệ thống giao thông, thủy lợi ở các huyện miền núi của tỉnh.
Chính quyền địa phương đang nỗ lực khắc phục hậu quả bão lũ, tuy nhiên công tác này vẫn đang gặp không ít khó khăn.
Đã 2 ngày trôi qua, nhưng công tác khắc phục sạt lở trên tuyến đường từ trung tâm xã Vĩnh Kim đến làng Đắc Ra của huyện miền núi Vĩnh Thạnh, tỉnh Bình Định vẫn chưa thể hoàn thành.
Khối lượng sạt lở quá lớn lại nằm ở khu vực đèo dốc nên việc khắc phục gặp rất nhiều khó khăn.
Hiện trên địa bàn xã vẫn còn một số thôn rơi vào tình trạng chia cắt giao thông. Đối với những vùng chia cắt như là làng Ba với Đắc Tra thì xã cũng chuẩn bị mua các cái nhu yếu phẩm phục vụ để ứng cứu cho người dân. Thì qua đó thì xã cũng xin hỗ trợ của huyện để mà cung cấp lương thực như là mắm muối hoặc bột ngọt hoặc là gạo cần thiết cho người dân.
Sau các đợt bão lũ vừa qua, có đến hàng trăm km đường giao thông ở các huyện miền núi trong tỉnh Bình Định bị sạt lở nghiêm trọng.
Nhiều cầu dân sinh bị nước lũ tàn phá đứt gãy, gây cô lập hàng trăm hộ dân.
Lãnh đạo tỉnh Bình Định cùng các ban ngành chức năng đã.
Và đang chỉ đạo các đơn vị khẩn trương giúp dân khắc phục hậu quả bão lũ.
Tình hình rất là khẩn trương, cho nên là tỉnh hiện nay là huy động tổng lực tất cả các cái lực lượng hiện có, nhất là các ban lý dự án. Đối với một số cái địa phương mà có cái điều kiện thì tỉnh giao cho các địa phương là tự khắc phục, tỉnh sẽ hỗ trợ cái ngân sách đã giao cho Sở Tài chính đề xuất cân đối cái ngân sách dự phòng để mà hỗ trợ kịp thời các địa phương. Tỉnh Bình Định cũng chỉ đạo các địa phương tích cực triển khai khắc phục thiệt hại theo phương án 4 tại chỗ.
Nước rút đến đâu khắc phục đến đó, đồng thời khảo sát đánh giá lại hiện trường lũ ống lũ quét, sạt lở, triều cường.
Để kịp thời vận động tuyên truyền người dân di rời đến nơi an toàn.
Theo dự báo, vào cuối tuần này, bão số 13 sẽ tiếp tục gây ảnh hưởng đến các tỉnh miền Trung, trong đó có Bình Định.